Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã có buổi tiếp đồng chí Bua Phăn Vi Cây Gia.
Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc của Quốc hội Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào và đoàn công tác đang ở thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đánh giá cao mục đích, nội dung làm việc của đoàn tại Việt Nam lần này.
Đồng thời đề nghị hai ủy ban tiếp tục công tác chặt chẽ, tăng cường giao lưu, trao đổi kinh nghiệm thuộc lĩnh vực mình phụ trách.
Đại diện cho Ủy ban Dân tộc của Quốc hội Lào, đồng chí Bua Phan Vi Cây Gia đã ghi nhận bài học bổ ích trong việc vận dụng, phát triển chính sách dân tộc của Việt Nam đối với Lào trong thời gian qua.
Quan hệ giữa hai đảng, hai quốc hội đã và đang phát triển rất tốt đẹp và đây chính là tiền đề để Quốc hội hai nước phát huy hơn nữa trong thời gian tới.